Sáng nay, 10 tháng 8, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử Chủ tịch Tập đoàn Mường Thanh Lê Thanh Thản.
Bị Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hà Nội truy tố về tội lừa dối khách hàng.
Tuy nhiên, sau khi xét hỏi bị cáo Lê Thanh Thản và nghe ý kiến của một số bị hại trong vụ án.
Chủ tọa phiên tòa công bố tạm nghỉ để hội đồng xét xử hội ý.
Hội đồng xét xử xét thấy có một số nội dung không thể làm rõ tại phiên tòa.
Do vậy quyết định trả hồ sơ điều tra bổ sung.
Tòa thông báo cho những người bị hại, người liên quan chưa có lời khai, chưa trình báo.
Thì liên hệ cơ quan điều tra công an thành phố Hà Nội để gửi đơn, nộp tài liệu chứng cứ đưa vào tham gia tố tụng trong vụ án này.
Theo cáo buộc, khi xây dựng dự án, bị cáo Lê Thanh Thản đã chỉ đạo tổ chức thi công xây dựng công trình dự án CT6 Kiến Hưng.
Vi phạm nghiêm trọng quy hoạch 1 trên 500 được phê duyệt.
Các vi phạm bao gồm tự ý chuyển đổi mục đích sử dụng đất, xây dựng sai phạm nghiêm trọng quy hoạch được cấp có thẩm quyền phê duyệt.
Công ty xây thêm tòa tháp ct 6 c không có trong thiết kế được phê duyệt.
Tổng số căn hộ trung cư là 1.582 căn hộ, không có tháp khách sạn như thiết kế.
Tháng 3 năm 2011, bị cáo Thản quảng cáo gian dối về tính pháp lý, đưa ra thông tin về việc dự án đã được phê duyệt.
Thiết kế căn hộ và thiết kế công trình tuân thủ các quy định về.